Thưa quý vị, hai đối tượng sử dụng xe ô tô tải vận chuyển gần 300 kg pháo nổ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Long An bắt giữ.
Nguyễn Văn Dương quê ở tỉnh Đắk Nông và Dương Văn Vàng Em quê ở tỉnh Sóc Trăng đã bị bắt quả tang tại khu vực quốc lộ 62 thuộc ấp 1 xã Tân Lập, huyện Mộc Hóa, tỉnh Long An.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện bên trong thùng xe có chứa 8 thùng pháo hoa nổ có trọng lượng gần 300 kg.
Cả hai vận chuyển số pháo trên từ biên giới về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ vào dịp Tết Nguyên đán.